Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobifone và các đơn vị có liên quan, theo quyết định khởi tố vụ án số 26 ngày 10 tháng 7 năm 2000.
Theo đó, căn cứ kết quả điều tra mở rộng và tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 12 tháng 4 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án số 09 về tội nhận hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 354 và tội đưa hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 364 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Đồng thời ra các quyết định, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Phạm Nhật Vũ, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty cổ phần Nghe nhìn Toàn cầu AVG về tội đưa hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 364 Bộ luật hình sự năm 2015. Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Võ Văn Mạnh.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và thẩm định Amax về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 220 Bộ luật.
công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu avg về tội đưa hối lộ quy định tại khoản bốn điều ba trăm năm mươi bốn bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm quyết định khởi tố bị can lệnh bắt bị can để tạm giam lệnh khám xét đối với hoàng duy quang là nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và thẩm định amax về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng quy định tại điều hai trăm hai mươi bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm vai trò đồng phạm
Sự năm 2015, vai trò đồng phạm. Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn, Lê Nam Trà, Cao Duy Hải về tội nhận hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật Hình sự năm 2015. Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên. Ngày 12 tháng 4 năm
Mười chín và ngày 13 tháng 4 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên đối với các bị can, bảo đảm an toàn, đúng quy định của pháp luật. Hiện nay.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang tập trung lực lượng đẩy nhanh tiến độ điều tra, xử lý nghiêm đối với các bị can và những người có liên quan theo đúng quy định của pháp luật.